Theo thông tin từ Bộ Y tế, trong ngày 20 tháng 9, có 6.821.000 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
nâng tổng số ca được điều trị khỏi là bốn trăm sáu mươi bốn ba trăm hai mươi sáu
Trong 24 giờ qua đã thực hiện 195.451 xét nghiệm cho 413.463 lượt người.
Tổng số liều vaccine covid mười chín đã được tiêm là 34 553 590 liều.
Trong đó tiêm một mũi là 27.913.529 liều.
Tiêm mũi 2 là 6 640 61 liều.
Sở Y tế Hà Nội sáng nay công bố một trường hợp mắc mới COVID-19.
Người này thuộc chùm ca liên quan đến tp hcm đã được cách ly trước đó.